Sau một thời gian thăm dò và giới thiệu sản phẩm tại thị trường Hàn Quốc, đầu tháng 6 năm 2000.
Vinamilk đã tiến hành ký kết thành công hợp đồng xuất khẩu lô hàng lớn với 85 container sản phẩm.
Các sản phẩm bao gồm bộ ba sữa đậu nành hạt cao cấp và trà sữa mang thương hiệu Vinamilk.
Có mặt tại Việt Nam chưa đầy 2 năm, nhưng bộ sản phẩm sữa hạt thơm ngon, dinh dưỡng này của Vinamilk.
Đã nhanh chóng được người tiêu dùng trong nước ưa chuộng và chinh phục được thị trường Hàn Quốc.
Với hợp đồng xuất khẩu trị giá 1,2 triệu đô la Mỹ.
Thị trường sản phẩm dinh dưỡng tại Hàn Quốc được cho là cạnh tranh rất khốc liệt.
Với sự thống lĩnh của các tập đoàn thực phẩm lớn trong nước.
Với chỉ riêng sản phẩm sữa đậu nành thì đã có gần 40 chủng loại khác nhau có mặt trên thị trường.
Đáp ứng nhu cầu của mọi đối tượng khách hàng.
Vì vậy, có thể nói, việc Vinamilk mở rộng thị trường Hàn Quốc với dòng sản phẩm sữa hạt mới.
Định vị cao cấp đã góp phần khẳng định sức cạnh tranh cả về chất lượng và thương hiệu của Vinamilk ở thị trường quốc tế.